Đã 73 năm kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa trên quảng trường Ba Đình lịch sử.
Như một truyền thống đáng quý, ngày hai tháng 9 hàng năm, người dân Việt Nam ở khắp mọi miền lại cùng về đây với tấm lòng thành kính, tưởng nhớ đến vị cha già kính yêu của dân tộc.
Thưa quý vị và các bạn, đã 73 mùa thu kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập trên quảng trường Ba Đình ngày 2 tháng 9 năm 1900.
Ba năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân ta đã giành được nhiều thắng lợi lớn trong công cuộc bảo vệ và xây dựng đất nước.
Ngày hôm nay, ngày 2 tháng 9 năm 2018, toàn Đảng, toàn dân ta đón chào ngày Quốc khánh với nhiều niềm tin và hy vọng mới.
Nơi chúng tôi đang có mặt chính là quảng trường Ba Đình lịch sử.
Và ở đây đã có rất nhiều những người dân đã đến viếng lăng Hồ Chủ tịch với thật nhiều sự tri ân và niềm tự hào trong ngày trọng đại của dân tộc.
Dưới bóng cờ đỏ sao vàng phấp phới bay.
Nhiều nghi thức long trọng kỷ niệm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 được tổ chức.
Như lễ báo công của các tổ chức thanh niên trên khắp cả nước.
Lễ viếng của hàng ngàn người dân Việt Nam nghiêm trang, thành kính, hướng về vị cha già kính yêu của dân tộc.
Dưới ánh nắng vàng của buổi sớm đầu thu.
Ngay từ 7 giờ sáng, từng đoàn người đã cùng xếp hàng ngay ngắn, đứng trước chờ lối vào viếng lăng Chủ tịch.
Là ngày lễ thiêng liêng, đáng tự hào của đất nước.
Những người viếng lăng hôm nay không chỉ có các cựu chiến binh.
Những người anh hùng đã dành cả thời trai trẻ cho nền độc lập, tự do của Tổ quốc.
Mà còn có cả những người con từ khắp các dẻo đất xa xôi.
Tất cả đều mang trong mình sự tri ân sâu sắc.
Cùng niềm tự hào mãnh liệt với những trang sử hào hùng của dân tộc trong ngày lễ lớn.
Ngày hôm nay thì tôi ra đây tôi thấy là cảm xúc của tôi rất là.
Là sung sướng, rất là tự hào.
Tự hào là người mình là người của quê hương của Bác.
Mà mình cũng là con của Bác mà tôi cũng mong rằng là mỗi người ta thì thấy hình ảnh của Bác.
Mà ta thực hiện theo lời đúng dạy của Bác.
Ngay từ lúc đứng xếp hàng đã cảm thấy rất là hồi hộp.
Bởi vì viếng thăm Lăng Bác đấy là một ý niệm.
Đây là một mong muốn từ rất lâu của em rồi.
Hôm nay em mới thực hiện được và em cảm thấy rất là vui.
bảy mươi ba năm trôi qua
Việt Nam đang ngày càng lớn mạnh, phát huy những giá trị truyền thống quý báu, tốt đẹp của dân tộc.
Hình ảnh lá cờ tung bay trên quảng trường Ba Đình sẽ mãi là biểu tượng cho sự trường tồn của Tổ quốc.
Trong trái tim mỗi người dân Việt Nam.